F1 tiêm hai mũi vaccine covid mười chín chỉ cách ly 5 ngày, xét nghiệm một lần.
Chiều ngày 21 tháng 2, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn vừa ký công văn gửi Giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, Thủ tướng các đơn vị thuộc trực thuộc Bộ Y tế về việc cách ly y tế đối với F0 và các trường hợp tiếp xúc gần là F1.
Công văn này thay thế công văn số 10696 BITMT ngày 16 tháng 12 năm 2021 của Bộ Y tế về việc cách ly y tế cho trường hợp F1 đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Tại công văn này, F1 tiêm đủ mũi vaccine phải cách ly y tế tại nhà 7 ngày, tại nơi lưu trú, tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Ngoài ra, thực hiện xét nghiệm hai lần, lần một khi bắt đầu thực hiện cách ly và lần hai vào ngày thứ bảy.
Việc ban hành công văn mới này được Bộ Y tế căn cứ vào tình hình.
Dịch bệnh hiện nay trên thế giới và tại Việt Nam, tỷ lệ bao phủ vaccine cao trên phạm vi toàn quốc nhằm hài hòa giữa việc phát triển kinh tế và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 tại các cơ quan, xí nghiệp, trường học và địa phương.
Theo công văn mới này, Bộ Y tế yêu cầu Giám đốc Sở Y tế các tỉnh thành, thủ tướng các đơn vị thuộc và trực thuộc Bộ Y tế tổ chức việc cách ly y tế đối với F0 và F1 phù hợp với điều kiện và nguồn lực của các địa phương.
Theo đó, với F1 đã tiêm đủ ít nhất 2 liều vaccine phòng chống COVID-19, liều cuối cùng tiêm trong thời gian ít nhất là 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 3 tháng tính đến thời điểm đã được xác định là đối tượng F1, thì thực hiện cách ly y tế 5 ngày tại nhà, nơi lưu trú hoặc các khu vực đủ điều kiện cách ly khác kể từ ngày phơi nhiễm cuối cùng.
F1 này cần thực hiện xét nghiệm vào ngày cách ly thứ 5 do nhân viên y tế thực hiện hoặc người cách ly tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Nếu kết quả âm tính thì tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 5 ngày tiếp theo và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
F1 chưa tiêm đủ liều vaccine hoặc chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín thì thực hiện cách ly 7 ngày tại nhà, tại nơi lưu trú hoặc các khu vực đủ điều kiện cách ly khác kể từ ngày phơi nhiễm cuối cùng.
F1 này thực hiện xét nghiệm vào ngày cách ly thứ bảy, nếu kết quả âm tính thì tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 3 ngày tiếp theo và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Trong quá trình cách ly, nếu F1 có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như sốt.
Ho, đau họng, chảy nước mũi, nghẹt mũi, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác, giảm hoặc mất khứu giác, đau nhức đầu, tiêu chảy, khó thở, viêm đường hô hấp thì báo cho cơ quan y tế để theo dõi, xét nghiệm và xử trí theo quy định.